Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiểm soát nguồn gốc thịt, trứng gia cầm cung ứng cho thị trường thành phố.
Điều này có lợi cho cả người tiêu dùng và ngành chăn nuôi bởi việc truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Người tiêu dùng mới an tâm sử dụng và cũng là một trong những yêu cầu căn bản.
Để sản phẩm chăn nuôi tham gia vào thị trường xuất khẩu.
Dự kiến kế hoạch này sẽ triển khai từ ngày 1 tháng 9 năm 2019.
Đây là buổi kiểm tra của Sở Công Thương Tp Hcm tại cơ sở giết mổ An Hạ.
Hai chợ đầu mối Hóc Môn và Bình Điền. Vào rạng sáng 31 tháng 7 năm 2000.
Theo ghi nhận tại chợ đầu mối Bình Điền, 100% thịt lợn vào chợ không được đeo vòng nhận diện truy xuất nguồn gốc.
Còn tại chợ đầu mối Hóc Môn, đoàn kiểm tra gồm Sở Công Thương, Ban vệ sinh an toàn thực phẩm.
Quản lý thị trường ghi nhận có 27 trường hợp thịt lợn vào chợ không được gắn vòng nhận diện truy xuất nguồn gốc.
Được lập biên bản, dù trước đó ban quản lý chợ đã tiến hành tuyên truyền vận động.
Chúng tôi đã tuyên truyền vận động tất cả các thương nhân tham gia heo mảnh.
Rồi về cơ sở vật chất thì chúng tôi cũng đã sửa sang sạch sẽ tất cả các cái chỗ mà làm nhà lồng, trong nhà lồng.
Về thông báo, chúng tôi phát hành loa thông báo coi như hàng ngày chúng tôi thông báo.
Để cho thương nhân nắm về cái nội dung, cái ý nghĩa của cái việc làm này.
Nó có ý nghĩa rất là sâu sắc về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh đã dành 6 tháng để vận động, thuyết phục các cơ sở tham gia.
Nhưng do ý thức tự giác kém, việc thực hiện truy xuất nguồn gốc thịt lợn tại các chợ đầu mối gặp nhiều khó khăn.
Đêm 30 rạng sáng ngày 31 tháng 7 2017 là cái đêm đầu tiên.
Chúng ta thực hiện cái chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố kiểm soát cái thịt heo đi vào hai chợ đầu mối.
Bình Điền và Hóc Môn phải thực hiện cái việc truy xuất nguồn gốc.
Và kết quả thực tế cho thấy từ số liệu tổng hợp.
Nhanh, sáng nay chúng tôi đã tổng hợp thì cho thấy rằng là đối với lượng heo đi vào thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua.
Chúng ta đã thực hiện được việc truy xuất với thông tin đầy đủ từ người xuất phát là các cái cơ sở chăn nuôi.
Đến các cơ sở giết mổ và sau đó là đến tại chợ đầu mối Bình Điền và Hóc Môn.
Thì cái tỷ lệ thực hiện cái việc truy xuất này là 35% là số lượng heo đã thực hiện việc truy xuất.
Và cái tỷ lệ này.
Thì thật sự là nó chưa đạt được như mong đợi.
Theo Sở Công Thương tp Hcm, ngay sau đợt kiểm tra này.
Sở sẽ tổng hợp toàn bộ thông tin để trình Ủy ban Nhân dân tp Hcm xem xét.
Có biện pháp xử lý mạnh mẽ hơn để thịt lợn trước khi vào thành phố phải được truy xuất nguồn gốc 100%.
Trong thời gian tới, Sở Công Thương thành phố sẽ phối hợp với các sở ban ngành.
Tiếp tục mở rộng đề án truy xuất với các mặt hàng thực phẩm khác như thịt bò, rau củ quả.
Nhằm khuyến khích sản xuất sạch, đạt tiêu chuẩn VietGAP, Global Gap.
Không chỉ cung ứng cho thị trường nội địa mà còn hướng đến xuất khẩu.